Trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ. Trân trọng cảm ơn ông đã tham gia chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống hôm nay. Chuối ngự Đại Hoàng ở Hà Nam, mật ong bạc hà Mèo Vạc ở Hà Giang, cam Vinh, cam Cao Phong hay nước mắm Phú Quốc và còn vô số sản vật khác của nhiều địa phương trong cả nước đều có giá bán tăng từ 30 đến 150%. Tất cả là nhờ được cấp chỉ dẫn địa lý. Ngoài việc mang lại giá trị gia tăng cho nhà sản xuất, việc được cấp chỉ dẫn địa lý còn mang lại những lợi ích như giúp doanh nghiệp và địa phương chống hàng nhái, hàng giả, hàng kém chất lượng. Ngoài ra còn giúp quảng bá sản phẩm địa phương, thu hút khách du lịch và cuối cùng, chỉ dẫn địa lý góp phần bảo vệ, gìn giữ những nét văn hóa truyền thống ở địa phương. Hiện nay, ngoài 6 chỉ dẫn địa lý nước ngoài, Việt Nam có 63 chỉ dẫn địa lý quốc gia của 38 tỉnh.
Dẫn địa lý khai thác hiệu quả trong việc thương mại như là chúng ta kỳ vọng không ạ? Cách thức phối hợp này sẽ giúp cho các địa phương có được một cái nhìn tổng quát hơn.
Về tất cả các khía cạnh khi đưa cái sản phẩm đấy ra thị trường.
Và chúng tôi kỳ vọng là cái công cụ đó sẽ từng bước một.
Tùy thuộc vào nguồn lực của chúng ta.
Sẽ giúp cho các loại hình sản phẩm có thể có được một cái thế đứng vững chắc.
trên thị trường trong nước và thị trường nước ngoài
Kể cả cái việc mà hỗ trợ một số nông sản.
Trong việc đăng ký các chỉ dẫn địa lý đó ra thị trường nước ngoài.
Và chúng ta đã biết là việc đăng ký quyền sở hữu trí tuệ chỉ là một bước đầu.
Đấy chính là tạo một cái hành lang pháp lý để cái sản phẩm đó có mặt trên thị trường.
Còn việc sản phẩm đấy có đứng được trên thị trường hay không.
Có chiếm được niềm tin của người tiêu dùng hay không?
Thì nó phụ thuộc hoàn toàn vào chất lượng và quy trình sản xuất.
Cũng như là cái hình thức đóng gói mẫu mã của sản phẩm đấy khi đưa ra thị trường.
Vâng, thưa ông.
Qua phần phân tích của ông thì chúng tôi cũng thấy là chỉ dẫn địa lý.
Đang dần chứng minh vai trò quan trọng trong quá trình phát triển nông nghiệp và nông thôn.
Góp phần bảo tồn giá trị sản xuất cũng như là giá trị nông sản của Việt Nam.
Và chúng tôi hy vọng là với sự chung tay phối hợp của ba bộ.
Thì chúng ta sẽ ngày càng có những cái động thái hiệu quả hơn nữa.
Để phát huy nâng cao giá trị của các sản vật địa phương.
Cũng như là đem những sản vật này thương mại hóa.
Để đạt được những giá trị nhất định, những giá trị tốt hơn nữa.
Đóng góp cho sự phát triển của kinh tế Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn ông đã đến với chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Thay vì rửa và làm sạch xe theo những cách thủ công.
Mà đôi khi dẫn đến những hư tổn cho lớp sơn ngoại thất xe.
Giờ đây, nhiều chủ xe đã tìm đến các công nghệ hiện đại để làm sạch chiếc xe yêu quý của mình.
Trong phần tiếp theo, chúng tôi xin mời quý vị cùng đến với hệ thống rửa ô tô tự động.
Do một nhóm kỹ sư trẻ ở Hà Nội nghiên cứu chế tạo.
Tôi đi rửa bình thường kia là mất nửa tiếng.
So với cái này là chỉ 3 phút thôi là rửa xong cái ngoại thất.
Không chỉ riêng anh Phong mà nhiều bác tài khác khi sử dụng dịch vụ rửa xe tự động này đều cảm thấy hài lòng.
Khởi động chỉ bằng một nút bấm, hệ thống hoạt động dựa trên áp lực nước lớn của vòi xịt cao áp.
Kèm theo đó là vòi phun bọt cùng nhiều chổi quét tốc độ cao xung quanh xe.
Đặc biệt, hệ thống có thể xử lý các tình huống khi rửa mà không cần sự can thiệp của con người.
Ngoài ra, hệ thống này còn có chế độ chỉnh tay để làm sạch được tối đa từng bộ phận nếu như có yêu cầu của chủ xe.
Thì gặp cái vấn đề đấy là thời gian để mà chờ đợi rửa một cái xe thì rất là lâu, nhưng cái máy này thì nó rửa rất là nhanh. Người đến rửa xe thì không phải là chờ đợi lâu, ai vội thì có thể vào rửa rất nhanh và đi luôn được. Và cái thứ hai nữa đây là máy thì nó sẽ không biết làm dối.
Trên thực tế, nếu như những cái bãi rửa xe nó đông khách thì có thể nhân viên làm dối là rửa bẩn một chút.
Nhưng mà riêng máy nó đã hoạt động thì nó sẽ là sạch một cách ổn định.
Với từng khu vực trên xe, vòi xịt cao áp sẽ được thiết kế riêng để phù hợp với các bộ phận của xe.
Nhằm tránh tổn hại trong quá trình rửa.
Riêng với phần gầm xe, do không có sự hỗ trợ của chổi quét, vòi cao áp tia xòe được thiết kế riêng.
Nhằm đánh bật các vết bẩn bám phía dưới xe.
Ngoài ra, do hệ thống sử dụng chổi quét làm bằng sợi mút Eva không thấm nước, không dính bụi.
Nên hệ thống có thể thực hiện việc rửa đối với chiếc xe khác ngay lập tức.
Đây là cái phiên bản đầu tiên của chúng tôi, phiên bản V1.0. Thì.
Nó còn là rửa cơ bản và tương lai tháng tới này thì chúng tôi sẽ phát triển nâng cấp lên phiên bản V1.2.
Đấy là trang bị thêm phần sấy khô tự động, phần chà lốp tự động, tức là nó sẽ giải quyết được tất cả những cái vấn đề rửa bên ngoài của xe.
Và về tương lai xa hơn thì chúng tôi muốn phát triển cái sản phẩm này trước mắt là để phục vụ cho người Việt.
Và sau đó là phát triển ra ngoài thế giới.
Đã bắt đầu hành trình của mình bằng một bề mặt kính cong hình bán cầu có kích thước gần bằng bề mặt hình cầu của con mắt tự nhiên.
Sử dụng một máy in 3D tùy chỉnh được thiết kế riêng cho nhiệm vụ này.
Các nhà khoa học có thể in một lớp mực nền bằng các hạt bạc lên bề mặt kính đó.
Khi lớp mực bằng bạc khô lại, cho phép in thêm một lớp vật liệu là các chất hữu cơ bán dẫn nữa.
Các chất hữu cơ bán dẫn trên lớp mực bằng bạc này vốn được sử dụng để in các quang tử, dùng để chuyển ánh sáng thành điện năng.
Quá trình này mất khoảng 1 giờ đồng hồ để hoàn thành và khi khô lại, khối cầu sẽ được thử nghiệm bằng việc chuyển đổi điện.
Nếu con mắt sinh học này có thể hoạt động, việc cấp năng lượng liên tục là rất cần thiết và năng lượng mặt trời là một nguồn có thể tái tạo.
Khả năng tạo ra năng lượng của con mắt nhân tạo là khoảng 25%, được xem như một kết quả tốt.
Các bộ phận tách sóng quang phổ có thể cung cấp năng lượng cho các mảng cảm biến ánh sáng với độ nhạy cao và tầm nhìn rộng.
Nhóm nghiên cứu cũng cho biết thêm, việc bắt đầu khám phá các vật liệu mềm có thể tạo thành hình cầu để thực hiện việc cấy ghép vào con mắt hữu cơ.
Và nghiên cứu này là một bước tiến đáng kể cho việc tạo ra các con mắt nhân tạo có thể phục hồi thị lực cho người mù hoặc cải thiện khả năng nhìn cho những người khiếm thị.
Một con robot giúp việc nhà từ lâu đã là mơ ước của nhiều chị em trên khắp thế giới.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có mẫu robot nào đáp ứng được nhu cầu đó.
Nhưng các chị em đừng vì thế mà phiền lòng, bởi mới đây, các kỹ sư của Đức đã cho ra đời một loại robot mới có tên là Temi.
Tích hợp tất cả các chức năng thông minh trí tuệ nhân tạo và tự điều khiển, khiến loại robot này có thể thực hiện các mệnh lệnh và đi lại theo người trong nhà.
Temi được xem là robot di động dành riêng cho cá nhân khi nó có thể đi theo chân bạn bất cứ nơi nào trong nhà và làm theo mệnh lệnh.
Nếu như bạn quá bận rộn đến mức không thể nhấc điện thoại.
Thì Temi sẽ giúp bạn giải quyết vấn đề này. Bởi Temi có tính năng giúp người sử dụng tự động trả lời và thực hiện cuộc gọi video cho bạn bè.
Robot Temi có 16 thiết bị cảm biến, trong đó có các camera sử dụng công nghệ cảm biến chiều sâu và một hệ thống radar sử dụng tia laser.
Để xây dựng hình ảnh môi trường xung quanh robot này và phát hiện những mối nguy hiểm.
Robot Temi có thể giúp người chủ quan sát mọi ngóc ngách trong nhà và phát hiện động thái bất thường.
Nhờ đó, robot Temi còn có khả năng phát hiện những mối nguy hiểm xung quanh mình.
Thông tin về robot Temi được phát minh bởi các nhà khoa học Đức đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của truyền hình Nhân dân hôm nay.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv vn.
Mọi đóng góp cho chương trình xin gửi về địa chỉ Phòng Khoa giáo, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.